Dự án nâng cấp tuyến đường liên tỉnh từ xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên đến thị trấn Công Tro, tỉnh Gia Lai.
Có tổng chiều dài là hơn 61 km. Tuy nhiên đến nay thì dự án này không chỉ chậm tiến độ mà còn gây ngập một số khu dân cư vùng trũng thấp.
Khiến cho người dân vô cùng lo lắng. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Đây là những hình ảnh được chính những gia đình bị ngập lụt ở thôn Phú Xuân A, xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân.
Ghi lại vào đầu tháng 11 năm 2017. Thời điểm đó chỉ một trận mưa lớn kéo dài, toàn bộ khu dân này bị ngập sâu trong nước. Ở trong nhà là đứng khoảng cỡ 1,6 m, tức là tôi đứng ngang với cổ mà cái mực nước của cái mái tôn ở trước là chỉ còn cách cái 20 phân, tức là khi mà sóng đưa vào nhà là người không ngồi trên sóng được, phải nằm sát sóng, sóng mới ra được.
Theo người dân địa phương, tuyến đường nối Phú Yên với Gia Lai là nguyên nhân gây nên ngập lụt.
Mỗi khi có mưa lũ, trước đây nền đường cũ thấp, nước mưa tràn nhanh qua phía bên kia, nay nền được nâng lên, có đoạn hơn nửa ngôi nhà, cao như một bờ đê.
Trong khi cả đoạn đường dài hơn 500 mét, cống thoát nước lại quá nhỏ, lũ dồn ngược lại về khu dân cư.
Cứ thấy heo bò, tất cả các cái vật dụng gì trong mình sử dụng dụng cụ trong gia đình là đều đứng nhìn hết. Lớp là ngã, lớp là trâu.
Không có cứu vớt được.
Cái này thì sẽ bàn lại với địa phương cùng với huyện, cùng với nhà đầu tư sẽ có tính toán.
Tại vì khi mà nâng mặt đường thì phải có cái giải pháp đối với những hộ đó.
Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên đã thị sát thực tế, kiến nghị chủ đầu tư mở rộng cống thoát nước lũ.
Thế nhưng theo người dân, với cống hộp như hiện nay vẫn không đủ để thoát lũ trong mùa mưa sắp đến.
Đề phòng tái diễn thiệt hại, một số hộ dân đã tự bỏ tiền mua vật liệu dựng chòi tránh lũ.
Chủ động di rời người, tài sản, gia súc, gia cầm lên cao.
Đồng thời mong muốn chính quyền địa phương và nhà đầu tư sớm đưa ra giải pháp lâu dài để người dân yên tâm ổn định cuộc sống.